Nghị định số 91 của Chính phủ đã bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10.
Theo nghị định thì các cá nhân tổ chức muốn hoạt động quảng cáo đều phải có tên định danh.
Và chỉ được quảng cáo khi khách hàng đồng ý.
Tuy nhiên, một số cá nhân tổ chức vẫn bất chấp vi phạm một số điều trong Nghị định 91.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội vừa ra quyết định xử phạt một cá nhân.
Và một công ty vì hành vi gửi tin nhắn quảng cáo dịch vụ khi người nhận chưa đồng ý.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội đã ra quyết định xử phạt ông Lê Mạnh Dũng.
Sinh năm 1991, ngụ quận Long Biên, thành phố Hà Nội, do gửi tin nhắn quảng cáo dịch vụ mua bán nhà.
Đến người sử dụng khi chưa được người sử dụng đồng ý.
Ngoài ông Dũng, công ty Transcosmos Việt Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cũng bị phạt.
Vì hành vi tương tự, công ty này sử dụng số điện thoại xxx 991 để gọi điện thoại quảng cáo.
Dịch vụ bảo hiểm liên kết với Bảo Việt.
Các đối tượng này đều vi phạm những quy định của Nghị định 91 về chống tin nhắn rác.
Cuộc gọi rác, thư điện tử rác.
để làm sạch thị trường viễn thông việc xác thực của người dùng có vai trò rất quan trọng

để có thể xử lý triệt đề tình trạng rác viễn thông trên thị trường
các đối tượng này đều vi phạm những quy định của nghị định chín mươi một về chống tin nhắn rác
các đối tượng này đều vi phạm những quy định của nghị địa bàn thành phố